Công an tp Hồ Chí Minh triển khai nhiều đợt kiểm tra chất kích thích, ma túy đối với các lái xe trên địa bàn nhằm phát hiện và ngăn chặn kịp thời các nguy cơ dẫn đến tai nạn giao thông.
Vì thế, nhiều người mong muốn việc kiểm tra này cần được thực hiện thường xuyên hơn nữa, không để trở thành hoạt động theo phong trào.
Trường hợp lái xe bị phát hiện dương tính với ma túy. Đây là kết quả sau các đợt Công an Thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra đối với lái xe tại các địa bàn trọng điểm như cụm cảng, bến xe.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương phát hiện nhiều lái xe dương tính với ma túy nhất cả nước. Con số này phần nào minh chứng cho hiệu quả của công tác kiểm tra, xử lý kịp thời của ngành chức năng, đồng thời cho thấy việc kiểm tra ma túy, chất kích thích cần đi vào chiều sâu hơn nữa.
Ở cấp độ 2 thì chúng tôi sẽ tham mưu cho công an thành phố để xây dựng một cái cơ chế phối hợp giữa công an với các đơn vị y tế, đặc biệt là giữa phòng cảnh sát giao thông, công an thành phố và các trung tâm y tế dự phòng để tiến hành là kiểm tra đồng loạt đối với đối tượng là lái xe.
Thì chúng tôi sẽ liên hệ các doanh nghiệp, các bến xe, các khu vực cảng để chúng tôi có cái chương trình làm việc và chúng tôi sẽ phối hợp nhuần nhuyễn.
Để ngăn chặn có kết quả tình trạng lái xe sử dụng chất kích thích, ma túy khi lái xe, cần sự chung tay của chính những doanh nghiệp vận tải. Đó là phải thường xuyên khám sức khỏe cho đội ngũ lái xe.
Một thống kê đáng chú ý là đến thời điểm này, trên địa bàn thành phố mới chỉ có hơn 30 trên 5.000 doanh nghiệp vận tải nộp báo cáo kiểm tra sức khỏe lái xe định kỳ về Sở Giao thông Vận tải.
Chúng tôi rất mong muốn làm sao trách nhiệm của các doanh nghiệp, của các cái chủ xe đó là phải tăng cường, không vì một cái lợi nhuận của mình mà xem thường cái tính mạng của người dân.
Các đợt kiểm tra chất kích thích, ma túy đối với lái xe đã nhận được sự đồng thuận cao của xã hội và sự đồng tình của chính những người cầm vô lăng.
Nhằm góp phần bảo đảm an toàn giao thông. Vì thế, hoạt động này cần được ngành chức năng duy trì thường xuyên và có chiều sâu hơn trong thời gian tới, không để trở thành hoạt động mang tính chất phong trào nhất thời.